Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa mở phiên xử sơ thẩm vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa.
Bị cáo bị truy tố và đưa ra xét xử bao gồm nguyên chủ tịch, phó chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đông Hòa.
Nguyên lãnh đạo và nhân viên phòng tài nguyên môi trường, phòng kinh tế hạ tầng.
Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Đông Hòa, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hòa Tâm.
Về tội cố ý làm trái gây hậu quả nghiêm trọng theo quy định tại khoản 3.
Điều 165 Bộ luật hình sự sửa đổi bổ sung năm 2009.
Theo cáo trạng truy tố, từ tháng 7 năm 2013 đến tháng 4 năm 2014.
Trong quá trình thực hiện việc bồi thường, giải phóng mặt bằng và hỗ trợ tái định cư.
Tại xã Hòa Tâm để thực hiện dự án nhà máy lọc hóa dầu Vũng Rô.
Sáu bị cáo đã có hành vi thực hiện không đúng quy định của nhà nước trong việc đền bù.
Dự án giải phóng mặt bằng gây thiệt hại cho nhà nước hơn 9,2 tỷ đồng.
Cáo trạng cũng đề nghị xử lý hành chính đối với 8 người khác có liên quan đến vụ việc.
Sai phạm ở dự án đền bù tại xã Hòa Tâm.
Đến nay, cơ quan chức năng đã thu hồi được hơn 1,2 tỷ đồng.
Những người có liên quan và các bị can đã nộp khắc phục hậu quả hơn 4,2 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, phiên tòa sẽ diễn ra đến hết ngày 14 tháng 9.